Đêm nay và ngày mai, mưa chủ yếu tập trung tại các tỉnh thuộc khu vực Trung Trung Bộ, là vùng từ Quảng Trị trở vào đến Bình Định. Diễn mưa ở mức rải rác và lượng mưa thì chủ yếu ở trong khoảng là từ 5 đến 10 mm. Các khu vực khác hầu như không có mưa, trưa chiều trời nắng, nhiệt độ cao nhất từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ 19 đến 23 độ. Với khu vực từ Đà Nẵng xuống đến Bình Định, nhiệt độ trong ngày mai là 24 đến 26 độ, còn khu vực Phú Yên đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 27 đến 30 độ. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, 3 ngày tới, thời tiết phổ biến chỉ có mưa ở một vài nơi về chiều tối, còn trong ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên phổ biến từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn, còn Nam Bộ nhiệt độ là 29 đến 32 độ. Chuyển sang những thông tin thời tiết biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên toàn Biển Đông, bao gồm hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, gió Đông Bắc chi phối, đặc biệt là tại khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh, không thuận lợi cho các hoạt động hàng hải và đánh bắt xa bờ của bà con ngư dân. Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là dưới 31 độ. Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, tại đây ít mây, không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 10 đến 21 độ.